Sau một thời gian cho phép người dân được hoạt động thể dục thể thao nơi công cộng thì vào ngày hôm qua.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã có công điện khẩn tiếp tục yêu cầu dừng hoạt động này do dịch COVID-19 có những diễn biến phức tạp.
Vậy phản ứng của người dân như thế nào trước công điện này? Ghi nhận của phóng viên INTV.
Khi có công điện của thành phố về việc ngừng hoạt động thể dục thể thao ngoài trời. Tôi chiều nay ra và nghe tin là 6 giờ công viên đóng cửa, tôi cũng ngỡ ngàng. Thực ra thì đấy là cái sinh hoạt bình thường của mọi người ở đây. Bây giờ đóng cửa như thế nó mất bình thường đi. Cho nên cũng tiếc vì không có cái nơi nào khác để mình tập cả.
Hầu hết người dân tại khu vực này đều có ý thức tự giác chấp hành công điện khẩn của thành phố.
Chủ trương của nhà nước là phòng chống dịch Covid, là cấm không cho đi ra ngoài thể dục thể thao thì chúng tôi cũng rất là chấp hành nghiêm chỉnh thôi và sẵn sàng thực hiện cái chủ trương của nhà nước. Tại Hồ Điều Hòa, phường Mai Dịch, quận Nam Từ Liêm.
Mặc dù đã có các barrier chặn chốt, vẫn còn rải rác một số ít người dân tập thể dục đi lại trong khu vực này.
Thị của nhà nước, nhất là chủ tịch của thành phố, thì tôi rất là chấp hành. Từ mai là chúng tôi không vào đây nữa, chấp hành theo chỉ thị và nghiêm túc chấp hành. Còn những các cái trường hợp mà đi vượt rào mới để tự vào thì tôi thấy như thế là không thể đồng thuận được. Bác đi từ lúc bác về hưu là 60 tuổi đã đi rồi, mà bây giờ 70 tuổi, 10 năm đi bộ ở đây rồi. Tất nhiên là phải đồng thuận với cả từ quy định của thành phố rồi. Tôi rất bất bình về những người trèo rào vào công viên. Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, người dân cần đồng lòng tuân thủ theo các quy định của thành phố Hà Nội để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời, lực lượng chức năng cần thường xuyên giám sát theo dõi để hạn chế người dân tập trung đông người tại khu vực công.